Chu đáo mọi điều kiện để phục vụ đại lễ. Chiều ngày 30 tháng 4, hơn 40 xe ô tô chở cán bộ, chiến sĩ, học viên, trang thiết bị phục vụ biểu diễn màn trống hội di chuyển liên tục trên quãng đường 500 km từ Hà Nội đã có mặt tại thành phố Điện Biên Phủ.
Sáng ngày 1 tháng 5, đoàn đã triển khai làm quen sân bãi và tổ chức tập luyện buổi đầu tiên tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Gần 1.000 diễn viên là các học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân, cùng 400 chiếc trống đủ kích cỡ, đội cờ, đội múa rồng.
Dưới cái oi nóng đầu hè đã nghiêm túc tập luyện.
Giữa không gian lịch sử hào hùng, tiếng trống trầm hùng vang vọng đã tạo ra không khí uy nghiêm, khơi dậy lòng tự hào dân tộc.
Giục giã bước chân mỗi người tìm về cội nguồn, bày tỏ sự tri ân đối với anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Màn biểu diễn với sự kết hợp nhuần nhuyễn của nghệ thuật trống hội và các động tác vũ đạo hấp dẫn cùng múa cờ, múa rồng khí thế, tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân.
Chúng em cũng cảm thấy vô cùng may mắn và cũng vô cùng là háo hức khi mà thực sự là mình được hòa trong cái bầu không khí của kỷ niệm chiến thắng 70 năm lịch sử Điện Biên Phủ.
Và đến đây thì bọn em luôn luôn là nghĩ là mình sẽ mang những gì mà tập luyện tốt nhất để có thể cống hiến, để có thể hoàn thiện.
Và cũng như là có được một cái buổi trình diễn tốt nhất.
Đối với mảnh đất Điện Biên thì chúng em cảm thấy rất là thân thương, thân thuộc như là quê hương thứ hai của mình.
Vì nơi đây đã là nơi mà chúng ta gọi là chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Và giá trị của chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ đến tận bây giờ vẫn còn mãi và nó sẽ kéo dài mãi đến ngàn sau này.
Và em cảm thấy rất là tự hào khi là một con người Việt Nam và rất biết ơn các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh xương máu của mình để gây dựng nên cái chiến thắng lịch sử này cho dân tộc Việt Nam.
Màn trống hội của đoàn nghệ thuật trống hội Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ là một trong những điểm nhấn tại đại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị và các bạn, chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ nên vành hoa đỏ nên thiên sử vàng là kết tinh của trí tuệ và bản lĩnh Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt tài tình của Đảng, tinh thần yêu nước nồng nàn của quần chúng nhân dân, vai trò nòng cốt của quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Trong đó lực lượng công an nhân dân đã có đóng góp quan trọng khi xây dựng thành công thế trận an ninh nhân dân.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị thông qua kế hoạch tác chiến và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong đó, lực lượng công an xác định công tác bảo vệ chiến dịch Điện Biên Phủ là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn này.
Ta trong chiến dịch này. Bên cạnh đó thì với cái phong trào phòng gian bảo mật thì lực lượng công an nhân dân cũng đã nhấn mạnh cũng như là tuyên truyền cho quần chúng nhân dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Ngoài đánh mão hiệu liên thôn, rào làng kháng chiến thì quần chúng nhân dân còn phối hợp với các lực lượng vũ trang khác.
Thời điểm đó đưa ra một số những cái phong trào mang lại hiệu quả rất là cao như là ba phòng, đó là phòng hỏa, phòng gian và phòng tai nạn lúc bấy giờ.
Từ cuối năm 1953, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng phát động quần chúng nổi dậy, phá hàng trăm ban tề, diệt nhiều tên ác ôn, mở rộng vùng tự do và khu du kích của ta.
Tiêu diệt bắt sống và buộc ra hàng gần 4.000 tên phỉ, thu giữ hàng nghìn khẩu súng và các phương tiện thông tin liên lạc, đánh bại âm mưu phỉ hóa toàn dân của địch.
Phổ biến cho nhân dân cách thức phòng chống do thám, điều tra của địch.
Đã bắt được hai vụ quan trọng. Một là vụ gián điệp biệt kích nhảy dù xuống Mường Ó.
Thuận Châu. Hai là khống chế cái toán gián điệp biệt kích hỗn hợp nhảy dù có bí số TN25 ở cửa ngõ ra vào chiến khu.
Đây là hai cái vụ án rất quan trọng.
Tại Thuận Châu là chúng đưa gián điệp biệt kích nhảy dù xuống để ngăn cản cái mục tiêu mà ta sẽ vượt qua đèo Pha Đin để đưa lương thực thực phẩm.
thứ hai là ở đại tử thái nguyên
đại tử thái nguyên là chúng đưa lương thực thực phẩm vào để đưa lương thực thực phẩm vào
Ngõ quan trọng bậc nhất đi lên chiến khu.
Thì có nhiều vụ nhưng đây là hai vụ điển hình mà nhà Bộ Công an và Ban Công an tiền phương phối hợp giải quyết được.
Có thể nói, việc xây dựng nền an ninh nhân dân vững chắc có ý nghĩa quyết định, bảo đảm bí mật của chiến dịch, giữ vững thế chủ động.
Đây là yếu tố quan trọng giúp ta giành thắng lợi hoàn toàn.
Những đóng góp trong chiến dịch.
Điện Biên Phủ trở thành bài học lớn.
Để lực lượng công an nhân dân tiếp tục.
Vận dụng vào thực tiễn công tác chiến đấu.
Trong giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 1 tới đây.
Thì luật căn cước 2000.
Sẽ chính thức có hiệu lực.
Luật có nhiều điểm mới liên quan trực tiếp.
Đến quyền lợi và nghĩa vụ.
Của công dân.
Chính vì vậy, một trong những nhiệm vụ.
Trọng tâm từ nay đến ngày luật căn cước.
Có hiệu lực, đó là công tác tổ chức.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về căn cước đang được Bộ Công an chỉ đạo.
Công an các đơn vị địa phương triển khai.
Và bằng những cách làm mới, chủ động đổi mới.
Phương thức sáng tạo nhiều hình thức.
Nội dung tuyên truyền. Hiện nay việc tuyên truyền.
Luật căn cước đang được đẩy mạnh.
Qua đó tạo được sự đồng thuận cũng như là ủng hộ.
Từ phía người dân.
Theo thống kê.
Tại trường Trung học cơ sở Thành Công.
Thành phố Hà Nội có khoảng 800 em học sinh.
Khối lớp 8 và lớp 9 trong độ tuổi.
Đến 15 được cấp căn cước.
Theo quy định. Ngày hôm nay.
Công an quận Ba Đình tổ chức buổi cấp căn cước.
Lưu động nhằm tạo thuận lợi để các em.
Chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp sắp tới.
Hoạt động tuyên truyền về những điểm.
Mới của luật căn cước cũng đã được công an.
Quận phối hợp với nhà trường triển khai.
Những câu hỏi trắc nghiệm, nhiều nội dung tương tác.
Đã giúp các em hiểu rõ hơn tiện ích của thẻ.
Cước. Thì hiểu chứ ạ, hiểu rõ thì con thấy nó cũng rất là có ích, giúp con thấy thì căn cước công dân nó rất là quan trọng, nó để xác minh danh tính rồi để về sau đi học trường cấp 3 đại học thì còn dễ đăng ký và rút ngắn rất là nhiều thủ tục. Con cảm thấy rất là hữu ích và thuận tiện trong việc này. Trong bố mẹ con đỡ phải đưa con đi.
Cùng với việc tuyên truyền về thẻ căn cước.
Định danh điện tử, những thông tin về.
Một số hoạt động tội phạm có liên quan đến.
Căn cước công dân và định danh điện tử.
Cũng đã được lực lượng công an lồng ghép để tuyên truyền.
Qua đó, những kỹ năng phòng tránh lừa đảo.
Cũng như kiến thức về luật căn cước.
Đã được trang bị cho các em cũng như.
Các thầy cô giáo nhà trường.
Bản thân các cô giáo, thầy giáo.
Cũng chưa được biết nhiều về cái luật căn cước.
Hôm nay là được công an quận.
Về thì nó phải nói là rất.
Các thầy cô cũng rất là thấy.
Là phấn khởi. Toàn thể học sinh của nhà trường.
Hơn 1.500 học sinh.
Là được hiểu biết.
Về cái luật này.
Như vậy thì.
Sẽ là tất cả hơn.
1.500 gia đình các con sẽ.
Sẽ được hiểu biết thêm. Hôm nay bố các con.
Về cũng sẽ được phấn khởi là sẽ được.
Tuyên truyền rộng rãi.
Gia đình. Ngoài cái công tác.
Mà mình tuyên truyền trên loa phát thanh.
Hay trên thời sự. Thì.
Mình cũng sẽ có những cái.
Thực tế để.
Cho các con rồi là công dân.
Có thể hiểu hơn nữa, đi sâu.
Hơn nữa, tại sao nhà nước lại
Đưa ra những cái chính sách mới.
Đưa ra những luật mới để phù hợp.
Phải cải cách, phải bổ sung.
Như thế nào để phù hợp với.
Cái xu thế hiện nay.
Để luật căn cước 2023 đến gần.
Hơn với người dân, thời điểm này.
Những buổi tuyên truyền tại cơ sở.
Về những điểm mới của luật cũng đang được.
Thường xuyên tổ chức, đối tượng hướng đến là.
Các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là những công dân.
Lớn tuổi và bằng hình thức trực quan.
Sinh động, lực lượng công an cơ sở đã.
Trực tiếp hướng dẫn, giải đáp những thắc mắc.
Của công dân liên quan đến thẻ căn cước.
Qua các hình thức, một là vận động.
Qua các tổ chức.
Và vận động.
Cá biệt để tuyên truyền.
Vận động cái luật căn cước.
Để cho nhân dân thấy rõ được cái tiện.
Ích của cái việc sử dụng.
Căn cước mới.
Căn cước điện tử.
Để đảm bảo cho.
Đời sống nhân dân thuận lợi hơn.
Trong quá trình giao dịch.
Nội dung thì rất là đầy đủ.
Và cũng rất hữu ích.
Để cho chúng tôi.
Chúng tôi tuyên truyền trong dân.
Cho nó dân người ta sẽ.
Có những người hiểu, có những người không hiểu.
Nhưng chúng tôi đã tuyên truyền được tập huấn về.
Và chúng tôi sẽ tuyên truyền để.
Dân sẽ hiểu rõ hơn về pháp luật.
Và những các cái giấy tờ.
Mình được quyền lợi của mình.
Được hưởng trong những cái giấy tờ đấy.
Tận dụng lợi thế.
Từ mạng xã hội, những hình ảnh.
Video clip trực quan sinh động.
về luật căn cước hai nghìn hai mươi ba
Cũng đã kết nối lực lượng công an với quần chúng nhân dân.
Trong tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Nhờ đó giúp công dân tránh hiểu sai.
Hiểu chưa đúng về những quy định mới của luật.
Cách làm này thực sự đã.
Và đang phát huy hiệu quả.
Hệ thống thông tin tuyên truyền của phường.
Hệ thống tuyên truyền.
Bằng các cái trang.
Các cái hình ảnh, các cái tờ rơi.
Của lực lượng công an.
Nhất là cảnh sát khu vực.
Thì phối hợp rất tốt với chúng tôi ở địa bàn dân cư.
Để chúng tôi làm cái việc này.
Cũng mong muốn để người dân từng bước.
Được tiếp cận với cái luật căn cước.
Được làm quen.
Với cái thủ tục mà.
Xác định định danh điện tử ở mức 1, mức 2.
Ngoài hình thức tuyên truyền trực tiếp.
Thì còn áp dụng nhiều.
Các hình thức tuyên truyền khác.
Như tuyên truyền bằng pano áp phích.
Bằng lưu động.
Tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh.
Tuyên truyền qua.
Và các trang mạng xã hội.
Phát tờ rơi.
Đến người dân.
Để người dân nắm rõ, nắm sâu.
Áp dụng các cái hình thức.
Để người dân dễ tiếp cận.
Như tạo cái mã QR.
Để người dân chỉ cần quét mã.
Đã có thể tìm hiểu được.
Nội dung của.
Cũng như ý nghĩa của luật căn cước.
Sau khi được tiếp cận.
Luật căn cước mới.
Thì Ủy ban nhân dân phường.
Cũng đã xây dựng.
Kế hoạch.
Để triển khai.
Thông tin tuyên truyền.
Đối với cái luật này.
Đối với người dân trên địa bàn.
Cơ bản thì.
Người dân cũng sẽ đồng thuận.
Tuy nhiên thì cũng có.
Một số những trường hợp.
Mà người già cao tuổi.
Thì sẽ khó khăn.
Riêng về đối.
Những việc này.
Chúng tôi sẽ có.
Lực lượng.
Có thể là sẽ.
Nhà người dân.
Để tạo điều kiện thuận lợi.
Nhất cho người dân.
mười điểm mới
Của luật căn cước 2000.
Luật sẽ chính thức.
Có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7.
Mỗi người dân.
Sẽ trở thành.
Những tuyên truyền viên.
Để thông qua đó.
Góp phần đưa.
Các quy định.
Của nhà nước.
Về căn cước.
Đi vào cuộc sống.
Đảm bảo hơn nữa.
Quyền và lợi ích.
Của công dân.
Trong lĩnh vực này.